Mới đây, chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên được tổ chức tại Hà Nội trong một không gian trang trọng, ấm áp và đầy xúc động, mang đậm giá trị văn hóa và nhân văn.
Sự kiện này không chỉ là một dịp để tri ân và kính mừng cha mẹ, mà còn là một cơ hội để mỗi người hiểu sâu hơn về ý nghĩa của lòng hiếu thảo và tình cảm gia đình, tình yêu quê hương, đất nước.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên tổ chức tại đền Cô Bé Ngai Vàng, huyện Sóc Sơn, Hà Nội, với nghi thức lễ tri ân cha mẹ noi theo gương hiếu hạnh của Đức Thánh Mẫu, nhằm răn dạy giáo dục con người hướng đến nét đẹp chân thiện mỹ.
Chương trình đã lan tỏa được tinh thần hiếu đạo và tình yêu quê hương đất nước, đã mang lại nhiều cảm xúc đối với người tham dự.
Mẫu là đại diện cho tứ bất tử trong bốn.
Vị tứ bất tử của dân tộc Việt Nam thì mẫu cũng đại diện cho sự thủy chung, hiếu thảo, tình nghĩa vợ chồng, tình yêu đất nước, chống giặc ngoại xâm, đoàn kết các dân tộc dựa trên văn hóa nội sinh của dân tộc.
Từ cái tâm nguyện đó mình đã tổ chức ra buổi lễ Bách Thiện Hiếu Vi Tiên.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên là một dịp để nhắc nhở mọi người về tầm quan trọng của lòng hiếu thảo và gia đạo trong xã hội.
Lòng yêu nước cũng như ý nghĩa của việc gìn giữ chữ hiếu và đạo làm con trong gia đình. Sự thấu hiểu và thực hành chữ hiếu không chỉ tạo nên hạnh phúc gia đình mà còn góp phần vào sự bình yên và phát triển của xã hội.